Tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền trong khu mộ, 16 đối tượng đã bị phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an thị xã Bình Minh bắt quả tang.
Trong 16 đối tượng có đến 14 người là nữ. Tại hiện trường, lực lượng đã thu giữ trên người và chiếu bạc là 130 triệu đồng cùng các dụng cụ phục vụ việc đánh bạc.
Vụ việc đang được đội cảnh sát hình sự công an thị xã Bình Minh tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định.